Về công tác khắc phục hậu quả và cứu chữa các nạn nhân trong vụ tai nạn này.
Hiện thi thể của những người tử vong đã được đưa về quê nhà lo hậu sự. Đáng chú ý là.
Ba người bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam đã có.
Những chuyển biến tích cực về sức khỏe. Trong 13 nạn nhân đang được điều trị tại.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam có 4 bệnh nhân nặng đang điều trị trong tình trạng.
Nguy kịch, có tiên lượng xấu do bị đa chấn thương, nứt hộp sọ, xuất huyết não và gãy xương sườn.
Hiện tại vật tư thuốc men, máu dự trữ đã được Bệnh viện Trung ương Quảng Nam chuẩn bị đầy đủ. Và.
Đang điều động chuyên gia, bác sĩ giỏi nhất để tập trung chữa trị cho các bệnh nhân, hạn chế thấp.
Nhất thiệt hại về người. Sau khi được cấp cứu điều trị, tình hình sức khỏe của các nạn nhân.
Đã có chuyển biến tích cực. Đúng vào rạng sáng nay thì khoa hồi sức tích cực đã tiếp nhận 4 bệnh nhân.
Trong cái vụ tai nạn vừa qua thì trong đó là có một bệnh nhân là chấn thương vùng đầu mặt, thì bệnh này là tiên lượng nó khá.
Hơn. Tới hiện tại thì ổn định. Còn là trong đó có 3 bệnh nhân nặng, đều là chấn thương sọ não, chấn thương ngực.
Đang theo dõi chấn thương bụng thì hiện tại là ba bệnh nhân đang thở máy, một bệnh nhân là đã được dẫn, hai bệnh nhân chấn thương ngực thì đã được dẫn lưu.
Màng phổi, còn lại một bệnh nhân chấn thương sọ não thì hiện tại là chuẩn bị chuyển đi mổ. Thì sau khi.
Mà nhận được thông báo về tình trạng tai nạn thì bệnh viện đã kích hoạt toàn bộ các nguồn lực. Hỗ.
Chẩn đa khoa để mà có thể mà cố gắng để cứu sống tất cả bệnh nhân. Khi mà tiếp nhận bệnh nhân thì tình trạng cực.
Kỳ nạn, nhưng mà chúng tôi cũng đã cố gắng hết sức để cố gắng để mà duy trì sự sống cho bệnh nhân thì tới hiện.
Tại thì một bệnh nhân là tiên lượng nó khá hơn, còn lại là ba bệnh nhân tiên lượng đó là tiên lượng rất là nặng.
Tới đây chúng tôi sẽ tiến hành phẫu thuật cho bệnh nhân. Đối với 9 nạn nhân còn lại, chủ yếu bị đa chấn.
Thương đã được chuyển về khoa ngoại chấn thương, tình hình sức khỏe không đáng lo ngại, có thể xuất.
Viện trong vài ngày tới. Trưa nay, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có buổi làm việc với các đơn vị liên quan.
Tại Quảng Nam, trong đó tập trung cứu chữa các nạn nhân, xác định rõ trách nhiệm của các bên là nhiệm.
Vụ quan trọng đang được khẩn trương triển khai. Thông tin từ phía cơ quan chức năng cho hay.
Theo dữ liệu giám sát hành trình của Cục Đường bộ, vụ việc xảy ra vào lúc 3 giờ.
Một phút sáng cùng ngày. Thời điểm xảy ra tai nạn, ô tô khách chạy tốc độ 69 km một giờ.
Vượt quá tốc độ cho phép, trên cung đường này chỉ được chạy 60 km một giờ, xe chở vượt quá số người quy định.
Tại buổi làm việc, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các đơn vị tập.
Trung cứu chữa cho các nạn nhân trong vụ tai nạn, dốc toàn lực chăm lo cho các bệnh nhân nặng.
Ngoài ra phải xác định rõ trách nhiệm của các bên liên quan theo công điện chỉ đạo của Phó Thủ tướng.
Chính phủ, cơ quan điều tra phải tập trung xác định, đưa ra kiến nghị xử lý đối với các bên liên quan.
Nếu phát hiện sai phạm, áp dụng chế tài nghiêm khắc, xử lý thích đáng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay thì đối với vụ việc cụ thể này thì cơ quan điều tra của công an tỉnh và công an huyện đang.
Nghiên cứu, đang điều tra và sẽ sớm có kết luận. Chúng tôi cũng có đề nghị là khi có kết luận thì cũng.
Công bố công khai và xử lý nghiêm trách nhiệm của tất cả các bên có liên quan.
Thế còn trong công điện số 43 của Thủ tướng Chính phủ thì đồng chí Phó Tướng Chính phủ cũng yêu cầu.
Ủy ban An toàn quốc gia tổng hợp cái kết quả điều tra một số những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian gần đây.
Xác định rõ nguyên nhân cũng như là những cái vấn đề tồn tại hạn chế của tất cả các mặt về quản lý nhà nước.
Về vận tải, về cái công tác quản lý, bảo trì, bảo đảm điều kiện an toàn giao thông, kết cấu hạ tầng.
Cũng như là cái hoạt động của lực lượng thực thi pháp luật trên cái tuyến này, xác định rõ trách nhiệm.
Đồng thời là sẽ có kiến nghị để Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những giải pháp để các bộ ngành.
Địa phương tiếp tục triển khai nhằm thứ nhất là chúng ta cải thiện chung cái tình hình về trật tự an toàn giao thông và.
Không để xảy ra những vụ tai nạn giao thông mà có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tương tự như những vụ vừa qua.
Hiện nay cơ quan điều tra công an huyện Núi Thành đang chủ động thụ lý triển khai các biện pháp thu thập.
Chứng cứ để kết luận nguyên nhân, công tác điều tra đang tiến hành. Trước đó, đoàn công tác Ủy ban.
An toàn giao thông quốc gia cùng với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, công an tỉnh cùng các đơn vị cũng.
Đã đến thăm hỏi, động viên các nạn nhân và gia đình. Vụ tai nạn nghiêm trọng đã khiến 8 người chết.
Ba người bị thương, trong đó có 4 người bị thương nặng, 2 người nguy kịch đang được điều trị tích.
Cực tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam. Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn.
Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương, phân công lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc.
Gia trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo giải quyết.
Khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này và không để xảy ra các vụ tai nạn giao.
Thông tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban an toàn giao thông.
Tỉnh Quảng Nam chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh huy động mọi phương tiện, nhân lực.
Để tìm kiếm cứu nạn người và phương tiện trong vụ tai nạn, bố trí điều kiện tốt nhất về y tế để.
Cứu chữa những nạn nhân bị thương, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm.
Hành vi vi phạm pháp luật, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Vi phạm gây ra vụ tai nạn. Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương điều tra xác minh.
Nguyên nhân, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành.
Vi chở quá số người quy định, kể cả xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện, doanh nghiệp.
Vận tải khi để xảy ra vi phạm, không để xảy ra các sự việc tương tự.